Mưa lớn trong những ngày qua đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản của người dân.
Và sau đây sẽ là tổng hợp nhanh của truyền hình nhân dân đến quý vị và các bạn.
Về tình hình thiệt hại do mưa lớn ở một số tỉnh như Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Tại tỉnh Thanh Hóa, từ tối ngày mùng 9 đến sáng ngày mùng 10 tháng 10 cũng có mưa to đến rất to.
Mưa lớn đã khiến nhiều tuyến đường tại thành phố Thanh Hóa ngập nặng.
Khiến giao thông rơi vào tình trạng hỗn loạn, nhất là vào đầu giờ đi làm buổi sáng.
Tại các tuyến đường nhỏ hơn, tình trạng ngập càng xảy ra trầm trọng, nước tràn vào cả nhà dân.
Có nơi cao quá nửa mét khiến các phương tiện không thể di chuyển, ùn tắc nghiêm trọng.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Thanh Hóa đã phải huy động các xe cứu hộ.
để chuyên chở các xe ô tô con bị chết máy dọc đường.
Tổng lượng mưa đo được từ 19 h tối ngày chín tháng 10 đến 7 h sáng ngày 10 tháng 10.
Tại thành phố Thanh Hóa là trên 200 mm.
Tại các địa phương khác như Tĩnh Gia, Triệu Sơn, Giàng đều trên 150 mm.
Tại Nghệ An, nước ngập ở các khu dân cư vẫn ở mức từ.
2 đến 4 mét, khiến sinh hoạt của người dân nơi đây bị đảo lộn.
Các phương tiện tham gia giao thông lưu thông trên các tuyến đường gặp nhiều khó khăn.
Mưa lớn tại Nghệ An đã làm 4 người chết và mất tích.
Mưa lớn cũng đã làm một nhà dân tại huyện Nghi Lộc bị sập, hư hỏng.
Một 900 hectare ngô và rau màu các loại bị ngập, 1.000 con da cầm chết.
Tỉnh Nghệ An đang chỉ đạo các địa phương tích cực khắc phục thiệt hại.
do mưa lớn

Yêu cầu các sở ngành chức năng sẵn sàng phương tiện lực lượng.
Để xử lý khi có tình huống xấu xảy ra.
Cũng trong chiều ngày 10 tháng 10, chính quyền xã Quỳnh Vinh, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Đã tìm thấy thi thể nạn nhân là Lê Thị Ngoan, sinh năm 1995.
Trú tại xóm 9 xã Quỳnh Vinh bị nước lũ cuốn trôi vào sáng ngày mười.
Còn tại tỉnh Hà Tĩnh đã có 10 xã ở Hà Tĩnh ngập cục bộ.
Các địa phương đã phải di rời khẩn cấp hàng trăm hộ dân.
Nhiều tuyến đường ở Hà Tĩnh cũng bị ngập sâu và chia cắt.
Trong đó có quốc lộ 8A ngập sâu gây ách tắc giao thông.
Mực nước trên các triền sông ở Hà Tĩnh như Ngàn Sâu, Ngàn Phố, sông La đang lên nhanh.
Hồ chứa nước sông Rác, Hố Hô đã phải xả lũ.
Để ứng phó với mưa lớn nhằm giảm thiểu thiệt hại về người, tài sản.
Hơn 30.000 học sinh đã phải nghỉ học.
Các hộ dân ở vùng nguy hiểm được di rời.
Theo lực lượng chức năng Hà Tĩnh, các công trình hồ đập mất an toàn.
Đã có người túc trực 24 trên 24 và chuẩn bị ứng phó khi xảy ra sự cố.
Các tuyến đường bị ngập đã cảnh báo mất an toàn, tài sản, trang thiết bị.
Vật nuôi của người dân và các đơn vị đã được di rời lên nơi cao giáo an toàn.